Ha, còn lại là cà phê đang trồng mới chưa cho thu hoạch. Trong những năm qua, trồng cà phê đã đem lại nhiều công ăn việc làm cho người nông dân trên địa bàn huyện.
Và có thể nói, cây cà phê đang là loại cây trồng chủ lực của nông nghiệp huyện Mai Sơn.
Trong quá trình tổ chức triển khai thực hiện, tuyên truyền bà con nông dân thực hiện chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Một số cây kém hiệu quả trước đây như cây ngô, cây sắn hay một số cây thu nhập hiệu quả kinh tế kém.
Thì huyện đã tuyên truyền là đưa cây cà phê vào.
Là một cây công nghiệp, cũng là một cây xóa đói giảm nghèo cho huyện Mai Sơn.
Đến thời điểm này thì huyện đã tuyên truyền và định hướng tới.
Đến năm 2020 thì diện tích cây cà phê của huyện Mai Sơn đang phấn đấu là trên 4.500 ha.
Tuy nhiên hiện nay, người nông dân trồng cà phê trên địa bàn huyện Mai Sơn đang gặp khó khăn.
Do vẫn chưa chủ động được nguồn nước tưới cho cây.
do đó từ năm hai nghìn mười năm
Năm 2015, tỉnh Sơn La đã xây dựng được nhiều mô hình tưới tiết kiệm nước bằng công nghệ tưới nhỏ giọt.
Tiết kiệm nước theo công nghệ của Israel tại huyện Mai Sơn, Thuận Châu và thành phố Sơn La.
Trên thực tế, tưới tiết kiệm cho cà phê đã đem lại hiệu quả và tạo tiền đề thời gian tới tỉnh sẽ nhân rộng mô hình.
Ngành nông nghiệp thì cũng đã xây dựng các mô hình tưới nhỏ giọt theo công nghệ Israel.
Hiện nay thì đã được 12 ha.
Hai nữa là trong cái quy hoạch phát triển thủy lợi của tỉnh.
Thì cũng đã quy hoạch những cái cụm đầu mối để mà làm cái cơ sở phát triển tưới trong vùng cà phê.
Ví dụ như là quy hoạch các hồ chứa lớn ở những vùng cà phê tập trung.
Cái vùng đầu nguồn, quy hoạch cái mạng lưới bể có thể tiếp nước cho việc tưới cà phê trong các vùng cà phê tập trung.
Tuy nhiên thì cái quy hoạch này thì đang trong quá trình phê duyệt, thẩm định phê duyệt.
Có lẽ là sau này thì cái việc đầu tư.
Thì sẽ dựa trên cái xã hội hóa cái việc này.
tức là các nhà đầu tư chế biến cà phê thì phải tham gia cái việc trồng cà phê
Đầu tư chế biến cà phê thì phải tham gia việc trồng cà phê và phải hỗ trợ nông dân thêm cái này ngoài cái hỗ trợ chung.
Bên cạnh đó, việc đẩy mạnh liên kết chuỗi trong sản xuất, tiêu thụ và chế biến cà phê cũng được đẩy mạnh thực hiện.
Với việc thu hút các doanh nghiệp đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Đã có rất nhiều các doanh nghiệp đến đầu tư hỗ trợ bà con nông dân về kỹ thuật trồng cà phê.
Bên cạnh đó còn bao tiêu hết sản phẩm đầu ra cho người dân.
Trước hết mình trồng thì là cũng có bên công ty cà phê Minh Tiến.
Cũng có vào trong bản để hướng dẫn tập huấn cho bà con, cho gia đình để chăm sóc có kỹ thuật hiệu quả.
Bắt đầu vào thu hoạch thì họ cũng vào trong bản để triệu tập nhân dân trong bản và đăng ký để mua bán cho nhân dân.
Bán cà phê khô thì là họ cũng trả cho mỗi tấn.

Bán cà phê tươi thì họ cũng vào mua thẳng cho mình, bảo đảm an toàn cho nhân dân để hiệu quả, không có mốc thối.
chúng tôi đang chế tiết khoảng record hai trăm linh tấn sản phẩm qua một năm

Nó tương đương với tiêu.
trong quá trình làm việc với những vùng sản xuất cà phê thì chúng tôi cũng trể khai một số chương trình tập huấn
Với lại những cái vùng sản xuất cà phê thì chúng tôi cũng đã triển khai một số những chương.
Trình tập huấn hướng dẫn bà con nông dân để đưa ra được những sản phẩm tốt hơn.
Và chúng tôi cũng đã mua cái sản phẩm cho bà con nông dân với cái giá cao hơn cái giá thị trường từ 10 đến 20.
Để động viên bà con nông dân đi vào cái quy trình sản xuất bền vững.
Bên cạnh đó, với việc đặt xưởng chế biến cà phê tại địa phương còn góp phần tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động địa phương với mức thu nhập ổn định.
Trước đây tôi cũng có công tác tại công ty mía đường Sơn La, nhưng mà tuy nhiên là công ty nó hơi xa gia đình một chút và con thì con nhỏ nữa.
Thế bây giờ là mình chuyển về chỗ, tôi chuyển về chỗ công ty Minh Châu tôi làm thì tôi thấy là thu nhập ở đây rất là ổn định.
Vì bây giờ thu nhập của tôi thì trung bình cũng được 7 triệu đồng một tháng.
Có thể nói, việc hình thành chuỗi liên kết còn góp phần đưa ra thị trường những sản phẩm từ cà phê.
Mang chất lượng tốt nhất của tỉnh Sơn La đến tay người tiêu dùng.
với việc được công tác tại công ty mỹ đường sơn la
công bố chỉ dẫn địa lý cho cà phê của sơn la vào tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Đã một lần nữa khẳng định chất lượng cà phê Sơn La với người tiêu dùng.
Đây cũng là sự kiện tạo tiền đề phát triển bền vững vùng nguyên liệu cà phê Sơn La.
Đây là mô hình sản xuất cá giống của hợp tác xã sản xuất nông nghiệp.
Và thủy sản Lộc Hà tại huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Bằng công nghệ ương giống hiện đại, kỹ thuật cao.
Hợp tác xã đã sản xuất hàng chục triệu con cá giống cung cấp cho thị trường.
Với doanh thu hơn 20 tỷ đồng một năm.
Để tìm hiểu quy trình sản xuất cá giống.
Cũng như kỹ thuật chăm sóc để cho ra thị trường những con cá giống khỏe mạnh, năng suất tốt.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với anh Vũ Mạnh Dương.
Cán bộ kỹ thuật của Hợp tác xã sản xuất nông nghiệp và thủy sản Lộc Hà.
Trong dân thì cái điều đòi hỏi đầu tiên là cái địa bàn của mình, khu vực đã có ao sẵn chưa. Nếu mà mình có hệ thống ao thì mới làm được cá giống. Cái thứ hai nữa là phải có qua kinh nghiệm về trong cái được cái sự.
Hướng dẫn của kỹ thuật, người ta sẽ hướng dẫn cái cách của mình để xử lý và nuôi con cá giống.
Để đảm bảo tốt, ra chất lượng tốt hơn.
Khi mà như hệ thống các ao mới, tôi nói là các ao mới.
Thì khi đào ao là bà con phải thôi chua, rửa phèn.
Xong bắt đầu mình phải xử lý bằng cái hệ thống vôi bột.
Đưa vào nước kiểm tra độ pH có ổn định hay không.
Lượng phèn còn có cao hay không.
Thì từ lúc đấy thì mình khi đảm bảo được cái độ pH mà cái tính phèn nó không có.
Thì mình mới xử lý được cái con giống.
Đưa vào thả.
Vậy sau khi chúng ta chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Thì cái kỹ thuật như thế nào để nuôi cá giống.
Đưa ra cái cá thành phẩm tiêu thụ ra thị trường?
Cái này thì trong quá trình mà mình chăm sóc đã có giống ở trong ao.
Thì mình chăm sóc bằng hệ thống cám.
Cám đặc biệt sử dụng cho hệ thống cá giống.
Các độ đạm nó phải đảm bảo được cái tiêu chí.
Và cho ăn là 4 bữa trên một ngày.
Và tính theo cái trọng lượng, tùy theo trọng lượng của cơ thể cá.
Mà mình có cái cách tính phần trăm để có cái mức cám làm sao nó phù hợp.
Với cái lượng cá của mình thả trong ao. Vâng.
Ví dụ như kích cỡ cá bây giờ nó là 21 ngày tuổi.
Thì mình cho ăn nó trọng lượng rơi vào 17.
Cái trọng lượng cơ thể của cá.
Thì mình ngày cho ăn 4 bữa.
Ví dụ như một ngày là mình tính trọng lượng nó rơi vào 10 cân cám.
Thì không nên là mình cho dồn vào hai bữa mà mình lải nó ra.
Nó rơi vào 4 bữa hoặc 5 bữa.
Tại vì với cái hệ thống cá rô phi.
Thì nó là cái tính năng của nó là ruột thẳng.
Chúng ta mà cho nó ăn.
Đẫy vào một bữa thì nó sẽ sinh ra cái, nó lại thải hồi.
Cái cám mà chưa tiêu thụ hết.
Cho nên là bà con phải nên lưu ý cái đấy.
Mình rải đều ra các bữa.
Từ 10 cân mình chia đều cho 4 bữa một ngày.
Thì nó sẽ đảm bảo được cái tiêu thụ tốt hơn.
Và cái cá đảm bảo hơn.
Mình ghép cá bố mẹ cũng như là trên cái diện tích.
Để có thể sản sinh ra cá con.
Vậy chúng ta sẽ ghép như thế nào?
Và cái tỷ lệ ra sao cũng như quy trình bao nhiêu ngày.
Vâng, về cái hệ thống thì cá bố mẹ.
Thì nó đòi hỏi các cái kỹ thuật nó phải càng cao.
Đặc biệt là khâu chọn cá bố mẹ.
Chọn cá phải đảm bảo được ngoại hình.
Rồi sức khỏe của con cá.
Đảm bảo được nguồn gen.
Trong quá trình ghép thì mình ghép.
Mình thả một con trên 1 mét vuông.
Còn khi ghép là nó rơi vào 13 hoặc 14.
Tức là một đực hoặc một cái.
Tuy nhiên thì tôi cũng nói thêm này.
Cái hệ thống cá bố mẹ.
Nó đòi hỏi phải có nguồn gen tốt.
Chứ không phải là mình.
Sử dụng các cái dòng cá trôi nổi trên thị trường.
Để mà mình ghép là không được.
Thứ nhất là nó sẽ gây ra đồng huyết.
Mình không biết nguồn gốc của con cá.
Nó sẽ gây đồng huyết.
Thì con cá nó sẽ kém phát triển.
Và cái đề kháng của nó thấp hơn.
Khi mà cá bố mẹ mình đã ghép rồi.
Thì trong vòng 10 ngày cho đến 15 ngày.
Thì có thể là mình phải thu bột.
Tức là mình thu bột xong.
Mình đưa lên xử lý qua hệ thống lọc.
Đạt được tiêu chí của từng cái loại kích cỡ bột.
Khi con bột không đảm bảo được tiêu chí.
Thì mình phải thải hồi.
Tức là mình bỏ, mình không sử dụng được.
Qua đấy thì khi thu được con bột lên.
Thì mình mới đưa lên cái hệ thống xử lý riêng của mình.
Với khi mà cái thu bột ấy.
Thì thường thường là cái con cá bột.
Thì bao giờ nó cũng tấp ở rìa.
Một ngày thì mình có thể là thu 1 đến 2 lần.
Hoặc ba lần.
Tùy theo cái lượng bột trong ao của mình.
Càng thu bao nhiêu.
Thì cái lượng ra nó sẽ tốt bấy nhiêu.
Bà con chủ yếu là để ý bốn xung quanh bờ ao.
Chứ còn cá bột thì nó không bao giờ nó ra giữa.
Điều quan trọng.
Trong nuôi cá rô phi giống.
Đó là việc mình chuyển cái bột.
Cũng như là đưa vào hệ thống xử lý 24.
Như anh vừa chia sẻ.
Vậy thì cái quy trình.
Cũng như là cái thuốc chúng ta sẽ sử dụng là gì ạ?
Thì cái này với con bột.
Thì khi mình đưa lên là đều đầu tiên.
Là mình phải xử lý tiệt trùng cho con cá.
Loại bỏ tất cả các dịch bệnh trên con cá.
Thì bắt đầu mình mới đưa vào là xử lý theo công nghệ 24 giờ.
Và kết hợp khi 24 giờ đã xong.
Thì mình có thể kết hợp.
Với hệ thống thuốc chuyển giới tính của con cá.
Để làm sao mà nó ăn tốt hơn, đầy đủ hơn.
Thì mới đảm bảo được con cá là chuyển 100% giới tính.
Và cái con cá nó có cái đề kháng tốt, sức khỏe tốt.
Nói đến Hà Lan.
Người ta thường nghĩ đến những chiếc cối xay gió hay đê chắn biển.
Tuy nhiên, niềm tự hào sâu thẳm nhất của người Hà Lan.
Chính là hoa tulip.
Những người làm vườn tài năng Hà Lan đã dày công nghiên cứu.
Nhân giống, lai tạo, phát triển, mang lại cho loài hoa.
Vốn đã yêu kiều này vẻ đẹp muôn hình vạn trạng.
Cả về màu sắc và kiểu dáng.
Keukenhof là vườn hoa lớn nhất thế giới.
Và thực sự thúc đẩy ngành công nghiệp hoa của Hà Lan phát triển một cách vượt bậc.
Khoảng 7 triệu bông tulip.
Thuộc hơn 100 loại khác nhau.
Và hàng ngàn loài hoa mùa xuân khác được trồng hàng năm.
Trên những cánh đồng có diện tích lên đến hơn 300 m hai.
Trên đường đến Keukenhof.
Bạn sẽ qua vùng nông thôn Hà Lan xinh đẹp.
Đi qua các cánh đồng hoa tulip rực rỡ.
Khoe sắc dưới ánh nắng mặt trời.
Vườn hoa là nơi chụp ảnh ngoại cảnh.
Thu hút du khách nhất trên thế giới.
Nơi đây cũng tự hào.
Có một bộ sưu tập tác phẩm điêu khắc lớn.
Được gọi là nghệ thuật Keukenhof.
Giữa những luồng hoa trông rất đẹp mắt.
Keukenhof là một nơi độc đáo.
Nổi tiếng với vườn hoa tulip lớn nhất thế giới.
Và đã trở thành một trong những điểm đến phổ biến nhất ở Hà Lan.
Mỗi năm, vườn hoa đón tiếp 2 triệu lượt khách viếng thăm.
Khiến cho nơi đây trở thành tâm điểm du lịch của cả nước.
Công viên hoạt động như một nam châm cho khách du lịch quốc tế.
Số lượng khách đến từ Bắc Mỹ và châu Âu.
Bao giờ cũng nhiều hơn là các nước láng giềng ở châu Âu.
Khách du lịch châu Á và Bắc Mỹ đặc biệt thích thú.
Trước vẻ đẹp của vườn hoa tulip.
Vì thế họ có xu hướng du lịch ở lại lâu dài.
Và tiêu tiền nhiều hơn cho các cuộc vui chơi của mình.
Nhiều du khách du lịch thăm đất nước Hà Lan.
Chủ yếu để tận mắt ngắm nhìn những bông hoa mang màu sắc rực rỡ.
Và cảnh quan tuyệt vời trên các cánh đồng tulip.
Vào giữa tháng 4 là thời điểm hoa lan dạ hương và hoa tulip nở.
Nhưng cũng tùy thuộc vào thời tiết.
Còn vào tháng 3 là thời điểm của hoa nghệ tây, hoa thủy tiên vàng khoe sắc.
Tháng 8 là thời gian hoa lay ơn đua nở.
Thời gian còn lại trong năm là dành cho việc chăm sóc đất và trồng hoa.
Nếu bạn là một người quan tâm đến công việc làm vườn.
Bạn có thể đến Hà Lan vào tất cả các thời điểm trong năm.
Ngay cả khi mùa xuân kết thúc.
Thì công viên Keukenhof vẫn thu hút du khách đến viếng thăm.
Và thưởng thức những bông hoa ở Hà Lan trong suốt cả năm.
Hiện Hà Lan là nhà sản xuất hoa tulip lớn nhất thế giới.
Đạt 4,3 triệu củ năm 2015.
Một nửa trong số đó phục vụ mục đích xuất khẩu.
Khắp nơi trên thế giới đổ về Hà Lan tìm mua những giống hoa mới.
Và học tập cách trồng hoa.
Cũng vì lẽ đó, xứ sở cối xay gió trở thành đất nước xuất khẩu hoa tulip số 1 thế giới.
Ước tính 75% củ tulip của thế giới có nguồn gốc từ Hà Lan.